Quan đến chế độ chính sách, trình báo, phản ánh tình hình an ninh trật tự. Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam kiến nghị Quốc hội, Chính phủ xem xét nghiên cứu sửa đổi luật tiếp công dân, quy định theo hướng mở là lãnh đạo Ủy ban nhân dân các cấp gồm chủ tịch và các phó chủ tịch tiếp công dân, chứ không quy định cứng chỉ có chủ tịch Ủy ban nhân dân phải trực tiếp tiếp công dân như luật hiện hành.